Bảy đối tượng có hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm PCR giả để đi qua các chốt kiểm dịch ở xã Yên Lãng, huyện Đại Từ.
Vừa bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thái Nguyên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành bắt giữ vào ngày hôm qua.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thị Hiền, Nguyễn Đình Trung, Phạm Minh Phương, Trần Văn Trung, Nguyễn Văn Luân, Hà Văn Quang.
Cùng chú tại huyện Đại Từ và Phạm Văn Hải, chú tại huyện Đồng Hỷ.
Khám xét khẩn cấp người và phương tiện nơi ở của 7 đối tượng, cơ quan công an thu giữ một dấu hình tròn nghi giả của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Giấy xét nghiệm PCR nghi giả, một máy tính xách tay, một máy in dùng để soạn thảo các giấy kết quả xét nghiệm.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý.